Sáng ngày 16 tháng 10, Bệnh viện Răng Hàm Mặt Hà Nội phối hợp với tổ chức phẫu thuật nụ cười Operation Smile.
Và Bệnh viện EDA của Đài Loan tổ chức lễ khai mạc tháng phẫu thuật nhân đạo cho trẻ em bị dị tật hở môi, vòm miệng.
Khe hở môi, hở hàm ếch là một trong những dị tật phổ biến nhất đối với trẻ sơ sinh tại Việt Nam.
Gây biến dạng môi, mũi, cung răng, khuôn mặt, gây rối loạn ăn uống do bị sặc, khó khăn khi bú.
Trẻ dễ bị viêm mũi họng, viêm đường hô hấp, muộn hơn thì rối loạn mọc răng, rối loạn phát âm, biến dạng xương mặt hàm.
Chính vì vậy, dị tật khe hở môi, vòm miệng không những ảnh hưởng tới ngoại hình mà còn gây ảnh hưởng lớn đối với sự phát triển cơ thể và tâm lý của trẻ.
Của Bệnh viện Răng Mặt Trung ương Hà Nội thì cái tỷ lệ mà trẻ em sinh ra mà có dị tật khe hở môi vòm miệng chiếm vào khoảng từ 1 tới 1,5 phần ngàn.
Tức là cứ khoảng độ 700 đến 1.000 cháu sinh ra thì có một cháu bị khuyết tật khe hở môi vòm miệng.
Trước đây thì có nhiều cháu mà không có điều kiện được mổ kịp thời, cho nên là cái số tồn đọng cũng khá nhiều, hàng ngàn, thậm chí có những lúc hàng chục ngàn.
Thế nhưng mà nhiều năm trở lại đây thì Bệnh viện Răng Mặt Trung ương Hà Nội đã hợp tác với rất là nhiều tổ chức quốc tế như tổ chức phẫu thuật nụ cười.
Operation Smile Việt Nam, Operation Smile quốc tế và các tổ chức nhân đạo từ châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc, vân vân.
Và hàng năm tổ chức rất là nhiều các cái đợt phẫu thuật nhân đạo cho trẻ em và mỗi một năm có từ 500 đến 1.000 trẻ em được phẫu thuật tại Bệnh viện Răng Mặt Trung ương Hà Nội.
Và bên cạnh đấy thì bệnh viện có cử nhiều các bác sĩ tới các tỉnh để phẫu thuật. Thế và hiện nay là.
Để chuẩn bị cho những ca phẫu thuật, kể từ ngày 13 tháng 10 đến nay đã có trên 60 trẻ được đưa tới Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương Hà Nội để khám.
Làm các xét nghiệm sinh hóa, huyết học, X quang và được chăm sóc điều trị trước khi phẫu thuật.
Dự kiến trong 2 tuần lễ đầu tiên sẽ có khoảng 120 bệnh nhi được phẫu thuật tạo hình, đóng kín khe hở môi và vòm miệng.
Tất cả bệnh nhi được ở trong các buồng bệnh đầy đủ tiện nghi, được phẫu thuật bởi đội ngũ y bác sĩ giỏi của Việt Nam và Đài Loan.
Đồng thời, các bé sẽ được chăm sóc hậu phẫu trong điều kiện tốt nhất.
Bệnh viện EDA Đài Loan sẽ hỗ trợ phía Việt Nam cả về tài chính lẫn nguồn nhân lực với mong muốn phẫu thuật miễn phí cho 80 đến 100 trẻ em bị dị tật khe hở môi, hàm ếch.
Đây cũng là dịp để các y bác sĩ của hai bệnh viện trao đổi kiến thức, chuyển giao công nghệ, nâng cao tay nghề.
Và phẫu thuật tạo hình hàm mặt.